Thưa quý vị, thời gian qua kinh tế trong nước gặp nhiều khó khăn, các doanh nghiệp điêu đứng.
Điều này đã ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động ngân hàng, đặc biệt là đã làm gia tăng nợ xấu.
Trước thực trạng này, cần đẩy mạnh công tác xử lý nợ xấu nhằm bảo đảm an toàn hoạt động ngân hàng và nền kinh tế.
Đây cũng là nội dung chính của Tâm điểm Kinh tế ngày hôm nay. Mời quý vị cùng theo dõi.
Tỷ lệ nợ xấu toàn hệ thống tăng vọt từ mức 2% hồi đầu năm đến nay lên mức khoảng 3,5.
Tương đương hơn 440.000 tỷ đồng, nếu tính cả nợ xấu bán cho công ty quản lý tài sản VAMC chưa được xử lý.
Thì tỷ lệ nợ xấu toàn ngành lên tới 6,16% so với tổng dư nợ tín dụng.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Báo cáo tài chính quý 3 năm 2023 về kết quả kinh doanh của các ngân hàng thương mại trong nước.
Cho thấy rằng là.
Hầu hết nợ xấu tại tất cả các ngân hàng trong hệ thống gia tăng đáng kể so với đầu năm 2000.
Mục tiêu giữ tỷ lệ nợ xấu của toàn hệ thống ở mức dưới 3% như kế hoạch đặt ra hồi đầu năm là rất khó.
Những tháng cuối năm 2023, chứng kiến hàng loạt các ngân hàng lớn đang đẩy mạnh xử lý nợ xấu.
Giao bán nhiều khoản nợ xấu, nợ quá hạn, có giá trị lên tới hàng trăm tỷ, thậm chí cả nghìn tỷ đồng.
Cuối quý 3 năm 2023, nợ xấu nội bảng của Ngân hàng Thương mại Cổ phần An Bình là 4,6.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bảo Việt, tỷ lệ nợ xấu ở mức 3,98%.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam luôn có tỷ lệ nợ xấu thấp dưới 1%.
Cũng ghi nhận nợ xấu tiếp tục gia tăng.
Tình trạng đình trệ trong hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp từ đầu năm đến nay là rất lớn.
Khó khăn của doanh nghiệp đã phản ánh vào kết quả hoạt động kinh doanh của ngân hàng.
Ngoài sụt giảm tín dụng, chất lượng tài sản của các ngân hàng cũng suy giảm, tỷ lệ nợ xấu có xu thế gia tăng.
Năm 2023 là một năm cực kỳ khó khăn, trong đó hệ thống ngân hàng cũng đối diện với những khó khăn này.
Hệ thống ngân hàng đã thực hiện khá là tốt những cái quy định của Quốc hội, của Chính phủ, của nhà nước về hỗ trợ doanh nghiệp.
Bao gồm là cơ cấu lại nợ, rồi tạm giãn hoãn, giảm lãi suất cũng như là thực hiện không nâng cấp cái gọi là độ xấu, nhóm nợ xấu cho doanh nghiệp.
Chúng ta thấy rằng là nợ xấu đã có xu hướng tăng lên, tăng liên tục, thậm chí có những ngân hàng là tăng nhiều lần.
Vô hình chung nó tạo ra một cái tổng nợ xấu ngày càng lớn.
Hệ thống ngân hàng đối mặt với cơn bão mới, đó là nợ xấu trước đây chưa được xử lý xong thì lại có thêm nợ mới.
Và như vậy sẽ gây áp lực rất lớn đến tình trạng tài chính của các ngân hàng thương mại.
Chuyên gia tài chính ngân hàng Lê Xuân Nghĩa cho rằng nếu tính cả việc giãn, hoãn, chuyển nhóm nợ.
Thì nợ xấu của ngành ngân hàng sẽ còn tăng ít nhất là gấp đôi.
Trong điều kiện tình hình kinh tế khó khăn, vừa phải hỗ trợ doanh nghiệp nhưng vẫn phải bảo đảm kiểm soát nợ xấu.
Phía ngân hàng cần phải tăng cường kiểm tra, kiểm soát hoạt động cấp tín dụng.
Chất lượng tín dụng đối với các lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro cao.
Như tín dụng đối với lĩnh vực bất động sản, đầu tư trái phiếu doanh nghiệp chưa niêm yết.
Muốn giảm áp lực nợ xấu cho ngân hàng.
Bởi vì cái quan trọng nhất là cái giám sát dòng tiền, cái mục đích sử dụng, sử dụng đúng mục đích.
Ngoài cái việc có tài sản bảo đảm ra thì đấy là gì?
Cái kiểm soát mục đích vay, kiểm soát sử dụng tiền vào đúng mục đích vay.
Thì như vậy thì là sẽ an toàn.
Bởi vì khi mà người ta sử dụng mục đích vay thì trong hợp đồng tín dụng luôn luôn có một câu.
Nếu sử dụng sai mục đích vay thì ngân hàng có quyền tất toán thu hồi khoản nợ trước hạn.
Đương nhiên như thế nó sẽ kiểm soát được cái an toàn.
Theo các chuyên gia, nợ xấu đang tăng và sẽ đạt đỉnh vào cuối năm 2023.
và kéo dài sang năm 2024.
Hiện nay các ngân hàng đã hạ lãi suất cho vay nhưng chuẩn cho vay thì giữ nguyên.
Bởi cần bảo đảm các khoản vay mới không trở thành khoản nợ xấu.
Gây áp lực cho ngân hàng trong tương lai.
Nếu chúng ta không khéo, chúng ta đang chuyển rủi ro doanh nghiệp.
Một phần sẽ qua hệ thống ngân hàng.
Trong khi sứ mệnh ngân hàng phải bảo đảm an toàn hệ thống.
Chúng tôi sẽ áp dụng thông tư 02 một cách tích cực và thận trọng.
Đủ để hỗ trợ doanh nghiệp và vẫn bảo đảm được cái.
Trích lập dự phòng đầy đủ, bảo đảm được an toàn tài chính.
Nếu không sớm có giải pháp kiềm chế, xử lý nhanh, hiệu quả.
Các khoản nợ xấu tăng lên, vòng luẩn quẩn xử lý nợ xấu sẽ lặp lại.
Gây ách tắc nguồn vốn trong nền kinh tế, kìm hãm tăng trưởng trong giai đoạn kế tiếp.
Chính phủ thì cũng đang đối diện với bài toán khó khăn.
Một mặt là phải duy trì động lực tăng trưởng kinh tế, hỗ trợ doanh nghiệp.
Nhưng mặt khác cũng phải kiểm soát cái vĩ mô về tài chính, về ngân hàng.
Cũng như về xử lý các tình huống lạm dụng.
Do đó chắc chắn chính phủ sẽ có những quyết sách trong thời gian tới.
Tinh thần chung là minh bạch nhiều hơn, thị trường nhiều hơn.
Nhưng đồng thời cũng tổ chức những kịch bản để phòng ngừa những cái mặt trái tốt hơn.
Nợ xấu và nợ tiềm ẩn rủi ro tiếp tục tăng.
Trong bối cảnh Nghị quyết 42 năm 2017 của Quốc hội về thí điểm xử lý nợ xấu.
Các tổ chức tín dụng sẽ hết hiệu lực vào cuối năm 2020.
Đã đặt ra một yêu cầu cấp thiết tiến tới xây dựng luật xử lý nợ xấu.
Để không tạo khoảng trống.
Pháp lý trong hoạt động này.
Luật các tổ chức tín dụng sửa đổi hiện đang được thảo luận tại Quốc hội.
Kỳ vọng sẽ gỡ được những vướng mắc về xử lý nợ xấu.
Giúp giảm thiểu tổn thất cho nền kinh tế trong nước.